Vào khoảng 14 h 40 chiều ngày 15 tháng 5 năm 2024 giờ địa phương, tức khoảng 19 h 40 phút cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Slovakia Robert Fico đã bị trúng đạn trong một cuộc tấn công bằng súng ở bên ngoài nhà văn hóa thị trấn Hanlova.
cách thủ đô Bratislava khoảng 150 km về phía đông bắc, khi đang nói chuyện với một số người sau cuộc họp nội các.
Ngay sau khi bị tấn công, ông Fico trong tình trạng rất nguy kịch đã được đưa tới bệnh viện ở thị trấn Hanova.
Và sau đó được chuyển bằng trực thăng tới bệnh viện đại học Banska Bystrica.
Phó Chủ tịch Quốc hội Slovakia Lubos Balaha xác nhận ông Fico đã bị bắn và bị thương.
Đài truyền hình TASR của Slovakia đưa tin rằng có 4 phát súng đã được bắn, một phát trúng vào bụng Thủ tướng Slovakia.
Bộ Nội vụ Slovakia sau đó cho biết đây là một nỗ lực ám sát Thủ tướng Fico.
Nhưng không nói rõ tình trạng của ông.
Trong một bài viết đăng lên Facebook, cơ quan dịch vụ khẩn cấp Slovakia đã điều động một máy bay trực thăng.
Chở một người đàn ông 59 tuổi ở Hanlova sau khi nhận được thông tin ông bị bắn.
Nhà chức trách Slovakia không nêu danh tính nạn nhân, nhưng nhiều người tin rằng đó là Thủ tướng Fico, người cũng 59 tuổi.
Bệnh viện nơi ông Fico được chuyển đến xác nhận thông tin ông vẫn tỉnh táo.
Các chức năng sống đã ổn định và được chăm sóc vết thương do đạn bắn.
Tuy nhiên, theo hãng tin Reuters, Thủ tướng Slovakia chỉ trong tình trạng tỉnh táo khi đến bệnh viện đầu tiên.
Sau đó ông được chuyển đến bệnh viện ở thành phố Banska Bystrica.
Thay vì về thủ đô vì vết thương nặng và cần phải can thiệp sâu ngay lập tức.
Trong tuyên bố qua email gửi truyền thông, Văn phòng Chính phủ Slovakia cho biết Thủ tướng Fico đang trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Một nhân chứng của hãng Reuters cho biết đã nghe thấy nhiều tiếng súng nổ sau cuộc họp của chính phủ ở Hannover.
phía đông bắc thủ đô Bratislava.
Người này cũng cho hay cảnh sát đã bắt giữ một người đàn ông trong khi các quan chức an ninh đẩy một người vào ô tô rồi lái đi.
Tối 15 tháng 5 theo giờ địa phương, khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 5 theo giờ Hà Nội.
Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia Robert Kalinak và Bộ trưởng Nội vụ Matos Totai Estok thông báo.
Ông Fico đã trải qua cuộc phẫu thuật kéo dài 3 tiếng.
Hai kênh truyền hình Makista và TA3 đưa tin, Thủ tướng Fico trong tình trạng ổn định và có thể giao tiếp với những người xung quanh sau cuộc đại phẫu.
Bộ trưởng Nội vụ Estok thông tin thêm, đối tượng tấn công đã bắn 5 phát súng về phía Thủ tướng Fico và ngay sau đó bị lực lượng an ninh bắt giữ.
Ông đánh giá vụ tấn công có động cơ chính trị.
Reuters dẫn tuyên bố của Phó Thủ tướng Slovakia Tomas Taraba cho biết.
Thủ tướng Robert Fico rơi vào tình trạng nguy hiểm tính mạng khi bị bắn năm phát súng.
Sau cuộc phẫu thuật tối 15 tháng 5 theo giờ địa phương, sức khỏe của nhà lãnh đạo 59 tuổi đã ổn định.
Ca phẫu thuật diễn ra tốt đẹp, ông Fico không còn trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng vào lúc này.
Bộ trưởng Nội vụ Matos Tujai Estok nhận định vụ ám sát này liên quan đến động cơ chính trị và thủ phạm ra tay không lâu sau cuộc bầu cử tổng thống Slovakia.
Theo truyền thông Slovakia, nghi phạm bắn Thủ tướng Slovakia Robert Fico được cho là một cựu nhân viên an ninh 71 tuổi.
Thomas Venick, phóng viên từ kênh tin tức TA3 của Slovakia cho hay.
Kẻ tấn công đã trà trộn vào đám đông và tiếp cận Thủ tướng Fico khi ông đang bước ra khỏi nhà văn hóa ở thị trấn Handlova.
Nghi phạm đã gọi Thủ tướng Slovakia là Robo, cách gọi rút gọn từ Robert, trước khi bắn ông nhiều phát.
Người này sau đó bị cảnh sát ghi xuống đất trong lúc lực lượng an ninh đưa ông Fico lên xe.
Vẫn chưa rõ động cơ của nghi phạm, nhưng đã có một cuộc biểu tình được lên kế hoạch vào tối ngày 15 tháng 5.
Để phản đối kế hoạch gây tranh cãi nhằm cải tổ dịch vụ phát thanh và truyền hình tại Slovakia.
Các nhà tổ chức đã hủy bỏ cuộc biểu tình này.
Ông Fico trở lại làm thủ tướng của Slovakia lần thứ tư vào năm ngoái trong sự nghiệp kéo dài 3 thập kỷ.
Ông đã liên tục thay đổi quan điểm giữa chủ nghĩa dân tộc và chủ nghĩa ủng hộ châu Âu.
Ông cũng thể hiện sự sẵn sàng thay đổi hướng đi tùy theo dư luận hoặc thực tế chính trị thay đổi.
Sau vụ nổ súng, đảng đối lập lớn nhất ở Slovakia đã hủy bỏ một cuộc meeting.
Vốn đã được lên kế hoạch để phản đối các cải cách truyền hình công cộng của chính phủ.
Bà Ursula von der Leyen, Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đã lên án vụ việc và mô tả đây là một cuộc tấn công hèn hạ nhằm vào Thủ tướng Fico.
Những hành động bạo lực tương tự không có chỗ đứng trong xã hội, làm suy yếu nền dân chủ và lợi ích chung.
Thủ tướng Hungary, Thủ tướng Đức cũng bày tỏ cảm giác bị sốc khi hay tin vụ ám sát ở Slovakia.
Tổng thống Mỹ Joe Biden lên án vụ tấn công là một hành động bạo lực khủng khiếp.
Nói thêm rằng ông và đệ nhất phu nhân Jill Biden đang cầu nguyện cho sự hồi phục nhanh chóng của Thủ tướng Robert Fico.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố không thể có lời biện minh nào cho tội ác khủng khiếp này.
Nhà lãnh đạo Nga cũng chúc Thủ tướng Robert Fico nhanh chóng hồi phục hoàn toàn.
Văn phòng Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres chỉ trích vụ tấn công gây sốc nhằm vào Thủ tướng Slovakia.
Theo người phát ngôn Farhan Haq, những suy nghĩ của Tổng thư ký Antonio Guterres hướng về Thủ tướng Robert Fico.
Và người thân của ông trong thời điểm khó khăn này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố.
Chúng tôi cực lực lên án hành động bạo lực đối với người đứng đầu chính phủ quốc gia, đối tác láng giềng của chúng tôi.
Cần phải thực hiện mọi nỗ lực để đảm bảo bạo lực không trở thành chuyện bình thường ở bất kỳ quốc gia, hình thức hay lĩnh vực nào.
Mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 12 tháng 5 bất ngờ đề cử Andrei Belousov.
Cựu Phó Thủ tướng kiêm nhà kinh tế học, làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay đại tướng Sergei Shoigu, người đảm nhiệm chức vụ này từ năm 2012.
Ông Shoigu sẽ được điều chuyển làm thư ký Hội đồng An ninh Nga, vị trí được coi là thấp hơn Bộ trưởng Quốc phòng.
Quốc hội Nga dự kiến phê duyệt đề cử của Tổng thống Putin trong tuần này.
Đây là cuộc cải tổ lớn nhất trong bộ máy lãnh đạo quân sự Nga kể từ khi xung đột tại Ukraine bùng phát đầu năm 2022.
Đồng thời chấm dứt thời kỳ lãnh đạo quân đội của tướng Shoigu, người giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng lâu nhất lịch sử Nga.
Cũng là cựu Bộ trưởng Kinh tế, là một trong những cố vấn kinh tế có ảnh hưởng nhất ở Nga trong thập kỷ qua.
Ông có mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Putin và chung tầm nhìn với người đứng đầu Điện Kremlin về việc xây dựng lại một quốc gia hùng mạnh.
Ông cũng đã làm việc với các nhà kỹ trị hàng đầu của Tổng thống Putin, những người muốn có sự đổi mới lớn hơn và cởi mở với những ý tưởng mới.
Về mặt công khai, Nga thông báo quyết định thay ông Shoigu bằng một quan chức dân sự có kinh nghiệm quản lý kinh tế như ông Belousov là giải pháp tốt nhất.
Cho các vấn đề về nhu cầu kinh tế mà quân đội Nga đang phải đối mặt khi chiến sự Ukraine tăng nhiệt.
Ông Belousov, 65 tuổi, giữ chức Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Nga từ năm 2012 đến
2013, cố vấn kinh tế cho Tổng thống trong giai đoạn 2013 đến 2020 trước khi trở thành Phó Thủ tướng, chức vụ ông giữ đến ngày 7 tháng 5.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, việc tích hợp kinh tế quân đội vào nền kinh tế quốc gia là điều rất quan trọng.
Trong bối cảnh ngân sách quốc phòng của Nga đang tăng.
Ông Peskov cho biết ngân sách dành cho quân đội Nga đã tăng từ 3% lên 6,7% GDP sau khi chiến sự tại Ukraine bùng phát.
Đây chưa phải là vấn đề nghiêm trọng với kinh tế Nga, song tình hình đang bắt đầu giống với cuối thời kỳ Liên Xô.
Khi chi tiêu quân sự chiếm tới 7,4% GDP. Đây là điều hết sức quan trọng và đòi hỏi phản ứng phù hợp từ chính phủ Nga.
Phát ngôn viên Điện Kremlin cho hay, ông Belousov đã chứng minh được năng lực khi lãnh đạo khá thành công.
Bộ Phát triển Kinh tế và đảm nhiệm chức vụ cố vấn kinh tế.
Cho Tổng thống trong thời gian dài, thêm rằng đây không phải là quan chức dân sự bình thường. Ông Peskov nhấn mạnh, chiến trường hiện được thống trị bởi những người cởi mở với sự đổi mới, sẵn sàng áp dụng chúng theo cách nhanh nhất có thể.
Ông Belousov sẽ là quan chức dân sự đầu tiên lãnh đạo Bộ Quốc phòng Nga.
Trong khi đó, giới chuyên gia nhận định, vấn đề kinh tế không phải là lý do duy nhất Tổng thống Putin quyết định thay thế tướng Shoigu.
Tuổi, một trong những đồng minh lâu năm của mình.
Ông Shoigu thậm chí hiện diện tại.
Trung tâm bộ máy quyền lực của Moscow trước cả Tổng thống Putin.
Ông bắt đầu làm Bộ trưởng tình trạng khẩn cấp năm 1994 dưới thời Tổng thống Boris Yeltsin.
Khi ông Putin hầu như còn vô danh ở Nga.
Hình ảnh của Shoigu trở nên quen thuộc với người dân Nga khi ông liên tục di chuyển khắp đất nước.
Để điều phối xử lý các thảm họa như tai nạn máy bay và động đất.
Năm 2012, Tổng thống Putin chọn ông Shoigu, người đang giữ chức thống đốc tỉnh Moscow, làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay thế người tiền nhiệm Anatoly.
Serdyukov sau khi quan chức này vướng vào bê bối tham nhũng.
Bộ trưởng Shoigu sau đó điều phối thành công nhiều hoạt động lớn của quân đội Nga.
Bao gồm chiến dịch can thiệp tại Syria hồi năm 2015.
Nhằm hỗ trợ chính quyền Tổng thống Bashar Assad, đồng minh thân cận của Moscow.
Chống lại phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và lực lượng nổi dậy.
Trong sinh nhật lần thứ 65 của Bộ trưởng Shoigu, Tổng thống Putin đã trao cho ông huân chương vì Tổ quốc.
Một trong những phần thưởng cao quý nhất tại Nga.
Ông Putin và ông Shoigu từng có quan hệ.
Cá nhân rất gắn bó.
Những bức ảnh được Điện Kremlin công bố cho thấy hai người cùng nhau cởi trần tắm nắng ở Siberia.
Đi câu cá hay chơi khúc côn cầu trên băng.
Nhưng vài năm gần đây, họ không còn công khai thể hiện tình bạn như trước.
Sau khi Nga phát động chiến sự tại Ukraine tháng 2 năm 2022.
Bộ trưởng Shoigu hứng nhiều chỉ trích về cách triển khai chiến dịch.
Chiến lược ban đầu của ông Shoigu là nhanh chóng đưa quân vào Kiev.
Để lật đổ chính phủ của Tổng thống Volodymyr Zelensky với tổn thất tối thiểu.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã thất bại trước sức kháng cự kiên cường của Ukraine.
Khiến quân đội Nga hứng chịu tổn thất nặng trong giai đoạn đầu xung đột.
Các ý kiến phản đối trong quân đội Nga cho rằng.
Ông Shoigu, người chưa từng làm quân dân chuyên nghiệp,
Song vẫn được trao quân hàm đại tướng để lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Đã không giúp lực lượng này chuẩn bị đầy đủ cho cuộc chiến tại Ukraine.
Ông sau đó được cho là không còn đóng vai trò quan trọng trong cách Nga tiến hành cuộc xung đột.
Mà các hoạt động tác chiến được giao cho Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov.
Tướng Shoigu chủ yếu làm nhiệm vụ báo cáo tình hình chiến trường với Tổng thống Putin.
Hay tham gia họp hành với giới chỉ huy quân sự.
Hồi năm 2023, Prigozhin, lãnh đạo tập đoàn quân sự tư nhân Wagner,
Nhiều lần công khai chỉ trích giới chỉ huy quân đội Nga.
Trong đó có ông Shoigu, về cách họ tiến hành chiến dịch tại Ukraine.
Ông Prigozhin tháng 6 2023 phát động cuộc nổi loạn.
Nhằm lật đổ ông Shoigu và thất bại.
Trước khi thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay 2 tháng sau đó.
Những điều này được cho là đã khiến quan hệ giữa ông Putin và ông Shoigu xấu đi.
Trong video được chia sẻ rộng rãi vào tháng 6 năm 2023.
Tổng thống Putin và Bộ trưởng Shoigu cùng tham dự buổi lễ trao huân chương tại một quân y viện.
Khi tướng Shoigu hướng về phía ông Putin để nói gì đó.
Tổng thống Nga đã đứng quay lưng lại với ông với vẻ mặt được giới quan sát mô tả là coi thường.
Dù quân đội Nga sau đó từng bước lấy lại ưu thế chiến trường.
Chặn đứng cuộc phản công quy mô lớn của Ukraine mùa hè năm ngoái và chiếm được các đô thị trọng yếu.
Như Bakhmut, Avdiivka, uy tín của ông Shoigu vẫn chưa hồi phục khi thương vong của binh sĩ Nga liên tục tăng.
Moscow từ lâu chưa cập nhật về số liệu thương vong của quân đội nước này tại Ukraine.
Song tình báo Mỹ ước tính hơn 300.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng và bị thương từ đầu xung đột.
Hình ảnh của ông tiếp tục bị tổn hại sau khi đồng minh thân cận.
Thứ trưởng Quốc phòng phụ trách các dự án xây dựng Timur Ivanov bị bắt tháng trước.
Với cáo buộc nhận hối lộ trong quá trình xử lý các hợp đồng quốc phòng.
Giới chuyên gia nhận định quyết định mới của Tổng thống Putin đã khiến Bộ trưởng Shoigu bị giáng cấp.
Song không đồng nghĩa ông đã hoàn toàn bị loại khỏi bộ máy quyền lực ở nước này.
Konstantin Sonin, nhà phân tích về chính trị Nga tại Đại học Chicago ở Mỹ cho hay.
Trong chính phủ Nga hiện nay, điều quan trọng là mức độ thân cận với Tổng thống Putin, chứ không phải vị trí chính thức.
Khi giữ chức thư ký Hội đồng An ninh Nga.
Ông Shoigu vẫn có cơ hội duy trì quan hệ gần gũi với ông Putin và giữ được tầm ảnh hưởng của mình.